rõ ràng thực tế cho thấy sự an toàn của trẻ con đang bị người lớn bỏ qua

Tận gốc các tác nhân gây ô nhiễm và cần nhiều giải pháp đồng bộ. Trong khi các công trường xây dựng trên địa bàn thành phố đang hoạt động nhộn nhịp.

trên thực tế thì trong suốt mười năm điều tra và xử lý án tai nạn giao thông

nhưng đối với các bạn nhỏ thì cái hệ thống những bộ phận trên cơ thể
ví dụ như là xương ví dụ như là các bộ phận như là kể cả là cái vỏ hộp sọ v v là nó chưa hoàn chỉnh

Cho con cái của mình. Trên thực tế thì trong suốt 10 năm điều tra và xử lý án tai nạn giao thông thì tôi cũng đã chứng kiến rất nhiều những cái trường hợp mà những em bé bị tổn thương rất nặng nề trong tai nạn giao thông. Bởi vì sao? Bởi vì là đối với người lớn chúng ta thì cái hệ thống cơ thể nó đã hoàn chỉnh, nhưng đối với các bạn nhỏ thì cái hệ thống những cái bộ phận trên cơ thể, ví dụ như là xương, ví dụ như các bộ phận như là kể cả là cái vỏ hộp sọ vân vân là.
Chưa hoàn chỉnh. Vì vậy chỉ cần một cái tác động khi mà ngã xuống đường tưởng chừng như rất đơn thuần với người lớn có thể gây lên những hậu quả nặng nề đối với các bạn trẻ em. Chị Hoàng Ngọc Minh đến trường tiểu học đón hai con nhỏ.
Trên xe chị luôn đầy đủ mũ bảo hiểm của ba mẹ con.
Bản thân chị luôn ý thức việc chấp hành đội mũ bảo hiểm cho mình và các con là tuân thủ quy định của pháp luật.
Và cũng để bảo vệ sự an toàn cho chính mình và các con.
Do đó, hành động này với chị không phải là cách để đối phó với lực lượng chức năng.
Thì với tôi thì tôi thấy là cái việc đội mũ bảo hiểm cho các cháu rất là cần thiết.
Bởi thực sự là nó không những là có nó đúng theo pháp luật.
Theo quy định của nhà nước.
Bởi vì khi đã quy định ra thì nó rất là lợi, bởi vì nó an toàn cho chính bản thân mình.
Cho nên là cái việc mà không đội mũ bảo hiểm cho các cháu.
Thì rất mong là thực sự các phụ huynh hãy nhìn nhận vấn đề cho tốt hơn.
Nhìn lại đúng, bởi vì thực sự đây là cái lợi ích cho không những bản thân mình.
Cho gia đình và cho cộng đồng, cho xã hội để cho mọi người thay đổi cái tư duy cũ đi.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khi tham gia giao thông, tỷ lệ người lớn đội mũ bảo hiểm chiếm khoảng 80.
Nhưng ở trẻ em, tỷ lệ này chưa đến 10%.
Bộ Y tế cũng đưa ra cảnh báo, mỗi năm ở nước ta có gần 2.000 trẻ em chết vì tai nạn giao thông.
Trong đó, gần 50% các trường hợp tai nạn giao thông bị chấn thương sọ não do không đội mũ bảo hiểm.
Tỷ lệ trẻ dưới 14 tuổi chiếm 13,4% số ca chấn thương sọ não do tai nạn giao thông.
Vấn đề của các bậc cha mẹ ở đây thì theo tôi chủ yếu là gì? Là các anh.
Lý do phổ biến nhất là các anh chị nghĩ rằng là khi mà con đội mũ bảo hiểm ấy, thì sẽ bị ảnh hưởng ở cột sống cổ.
Nhưng cái vấn đề để tìm giải pháp cho nó thì anh chị không nghĩ.
Và theo quan điểm của tôi thì anh chị có thể là tìm những cái loại mũ phù hợp với kích cỡ đầu của con.
Thoáng nhẹ thì khi đó không bao giờ có chuyện nó có thể ảnh hưởng đến cần cổ của con được cả. Đó.
Đốt sống cổ con được cả.
Vì vậy là quan trọng nhất là cái ý thức của mình và mình biến thành một hành động đúng.
Tình trạng phụ huynh không đội mũ bảo hiểm cho con.
Đã được đề cập đến rất nhiều tại các hội nghị bàn về các giải pháp đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Trong đó, một giải pháp mà ngành giáo dục cần chú trọng.
Đó là tuyên truyền giáo dục với chính các em học sinh để hình thành ý thức ngay từ nhỏ.
Và qua đó, các em sẽ tác động lại với cha mẹ mình trong việc chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Để diễn biến thành cái hành vi cho các cháu thì nhà trường là một là cái công tác thường xuyên nhắc nhở rồi.
Trong các buổi sinh hoạt đầu tuần, cuối tuần đều có nhận xét và tuyên dương những chấp hành tốt.
Và đặc biệt là qua cái học sinh còn thúc đẩy của phụ huynh.
Ví dụ như là nếu như cha mẹ đón các con mà không có mũ bảo hiểm thì các con không lên xe để ngồi, để cho lần sau cha mẹ phải nhớ cái việc đấy.
Nếu mà không có bảo hiểm thì con có lên xe máy thì con đi cùng bố mẹ hay không? Con.
Tôi là không ai.
Vì sao con sẽ nói như thế nào?
Vì nếu không đội mũ bảo hiểm thì rất nguy hiểm.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn một tuần nắng nóng gay gắt, cơn mưa tối qua đã phần nào giải tỏa được không khí ngột ngạt.
Tuy nhiên đến trưa nay thì nắng nóng trở lại và sẽ còn kéo dài trong vài ngày nữa.
Các chuyên gia cũng nhận định rằng đây là đợt nắng nóng kéo dài nhất trong 27 năm qua ở miền Bắc.
Và nguyên nhân của đợt nắng nóng này do đâu?
Bao giờ sẽ kết thúc đợt nắng nóng này?
Đặc biệt là những cảnh báo về nguy cơ cháy nổ ra sao?
Để cùng tìm hiểu rõ về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay ông Nguyễn Văn Hưởng.
Trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia để cùng trao đổi về vấn đề này.
Xin chào ông Nguyễn Văn Hưởng và trước khi đến với phần trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả.
Hãy cùng theo dõi một tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Nền nhiệt Hà Nội liên tục đo được trên 37 độ C từ ngày 1 tháng 6 đến nay.
Nhiệt độ mặt đường có lúc đo được 55 độ C.
Chưa khi nào người dân miền Bắc.
Trải qua những ngày nắng nóng kéo dài như vậy.
Thì cái đợt nắng nóng diện rộng ở Bắc Bộ thì nó kéo dài khoảng 10 ngày.
Tức là nó không kéo dài đến tận ngày.
Mà nó có cái chút gián đoạn.
Nó gián đoạn như vậy thì nó kéo dài khoảng 10 ngày liên tục.
Và nó tương đương với một cái đợt nắng nóng diện rộng năm 2010.
Và nó ngang với cái đợt nắng nóng của năm 2012.
Như vậy thì nếu như chúng tôi đã nói thì.
Nếu mà nó kéo dài đến ngày 13 thì nó sẽ là cái đợt kỷ lục.
Nhưng mà hiện tại nó đang có sự gián đoạn.
Thu hẹp lại nên là cũng chỉ cái mức tương đương.
Mà cái đợt 2000.
Dạ vâng. Tại Hà Nội thì nhiều nơi người dân đo được nhiệt độ ngoài trời.
Là 40 độ, thậm chí là 50 độ.
Và có những thí nghiệm vui như là người dân có thể rán trứng ở ngoài đường chẳng hạn.
Thực tế thì đó là chuyện vui thôi.
Nhưng mà cũng có rất nhiều người lo ngại rằng là liệu những phương tiện phơi ở ngoài trời.
Như là xe ô tô hay xe máy thì có thể dẫn đến cháy nổ hay không?
Và những nguy cơ chập điện thì ra sao thưa ông?
Vâng, có lẽ thì cái này.
Khi mà các nhà sản xuất xe máy, xe ô tô.
Người ta làm, người ta tính toán đến cái nhiệt độ.
mà có thể lên tới 40 độ.
Chúng ta đã biết là ở sa mạc.
Thì có những ngày cái nhiệt độ nó có thể lên tới trên 50 độ.
Thì người ta cứ tính toán cả rồi.
Nhưng mà.
Vậy nên là chúng ta cũng không sợ lo ngại lắm.
Tuy nhiên chúng tôi cũng cảnh báo rằng.
Chúng ta thấy là những ngày nắng nóng ấy.
Chúng ta thấy rất nhiều cái hiện tượng cháy nổ, chập cháy.
Và nhất là ô tô hay xe máy đi trên đường.
Có thể nó xảy ra cái hiện tượng nổ lốp.
Đấy là một cái hiện tượng mà khả năng do.
Cái nắng nóng nó làm cái tăng cái ma sát.
Làm cho cái nhiệt độ ở cái tiếp xúc.
Có năng suất nó cao hơn.
Thì chúng ta lưu ý.
Dạ. Vậy còn những cánh rừng ở Trung Bộ thì sao ạ?
Nắng nóng gay gắt, đặc biệt là gay gắt.
Trong những ngày tới kết hợp với.
Độ ẩm không khí thì giảm thấp.
Cộng với gió Tây Nam thì gây hiệu ứng phơn.
Vậy thì nguy cơ cháy rừng được cảnh báo ở mức độ nào thưa ông?
Vâng, thì theo cái thống kê của chúng tôi.
Cái nắng nóng là một trong những nguyên nhân.
Chính dẫn đến cái nguy cơ cháy rừng ở không.
Không chỉ Bắc Bộ mà cả miền Trung.
Thì trong cái khu vực ở miền Trung.
Thì từ đầu năm đến giờ.
Là cái nắng nóng nó kéo dài.
Và gần nhất là cái đợt.
Từ ngày 30 tháng 5 đến giờ.
Đến tận bây giờ nắng nóng ở miền Trung.
Vẫn còn duy trì và nó.
Chúng tôi dự báo là sẽ còn kéo dài thêm nữa.
Ít nhất là 5 đến 7 ngày nữa và chưa có dấu hiệu kết thúc.
Và trong những ngày nắng nóng thì.
Không chỉ cái nhiệt độ nó cao.
Cái độ ẩm trong không khí thì nó còn giảm xuống.
Ở cái mức thấp.
Độ ẩm thời điểm từ 11 giờ trưa.
Đến 16 giờ chiều.
Nhiều điểm chúng tôi đo được ở miền Trung là xuống dưới 40.
Cái mức cực kỳ khô.
Và nó làm cái lớp thực bì.
Ở bề mặt nó bị chết và nó khô.
Thì cái nguy cơ cháy rừng nó tăng rất cao.
Đấy là cái.
Khả năng dẫn đến khả năng cháy rừng.
Nó tăng lên.
Và chúng ta đã biết như gần đây nhất.
Như ngày hôm qua.
Ở khu vực chỗ đèo Hải Vân là.
Có cái cháy rừng thông.
Đấy là một cái biểu hiện của cái.
Nắng nóng làm gia tăng nguy cơ cháy rừng.
Sau nắng nóng thì thường có những diễn biến.
Thời tiết cực đoan như là giông lốc.
Và cụ thể là ngày hôm qua thì đã có dông lốc.
Xảy ra ở Vĩnh Phúc.
Gây thiệt hại về người, tính mạng.
Vậy thì dự báo thời tiết là sau đợt nắng nóng này.
Thì diễn biến sẽ như thế nào thưa ông?
Vâng, thì thực ra là.
Sau những cái đợt nắng nóng ấy.
Nắng nóng muốn kết thúc được thì phải có mưa.
Và cái đợt mà mưa giông hôm qua.
Thì cũng đã làm cho cái gây ra một cái lốc xoáy.
Và gây cái thiệt hại về người ở Vĩnh Phúc.
Thì chúng tôi cũng đang rất là.
quan ngại ở trong thời gian tới.
Tức là sau ngày hôm nay, ngày mai.
Khi đến khoảng ngày đêm 13 sang ngày 14.
Thì chúng tôi dự báo.
Sẽ có một cái đợt mưa rào và dông diện rộng.
Nó kéo dài từ đêm 13.
Sang ngày 14 và kéo dài đến ngày 16.
Và nó sẽ có mưa giông diện rộng.
Khu vực Trung du vùng núi Bắc Bộ.
Thì chúng tôi cũng cảnh báo rất cao.
Rất khả năng cao sẽ xảy ra.
Những hiện tượng giông lốc cực đoan như đã xảy ra ở Vĩnh Phúc.
Và ngoài ra chúng tôi cũng dự báo.
Thêm một cái hiện tượng cực đoan nữa.
Đó là cái mưa giông nó kéo dài.
Và nó mưa lớn cục bộ.
Có khả năng gây ra cái hiện tượng.
Lũ quét và trượt lở đất cục bộ.
Khu vực vùng núi.
Cái điều này qua đây chúng tôi cũng muốn cảnh báo.
Tới người dân ở khu vực vùng núi trong thời gian tới.
Là cần lưu ý tới hiện tượng giông lốc.
Và lũ quét sạt lở đất.
Xin được cảm ơn những thông tin.
Sức hữu ích vừa rồi của ông Nguyễn Văn Hưởng.
Trưởng phòng dự báo khí hậu.
Của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mong rằng là thời tiết thiên tai.
Thì sẽ mau qua và người dân sẽ được sống yên bình hơn.
Cảm ơn ông ạ.